Sau khi nhận được tin báo yêu cầu cứu nạn của tàu ND 2763 do thuyền trưởng Nguyễn Văn Dũng điều khiển.
Bị hỏng máy và mắc cạn trên biển, đồn biên phòng Cửa Việt tỉnh Quảng Trị đã huy động cán bộ chiến sĩ ra cứu hộ.
Trước sự ứng cứu kịp thời của lực lượng biên phòng, ba thuyền viên trên chiếc tàu gặp nạn đã được đưa vào bờ an toàn.
Chiếc tàu chở hàng mang số hiệu ND 2763 xuất phát từ thành phố Đà Nẵng đi Nam Định.
Khi qua vùng biển tỉnh Quảng Trị, chạy vào neo đậu tại cảng Cửa Việt.
Nhưng gặp sóng to gió lớn nên buộc phải neo lại ở bên ngoài cảng, cách phao số 0 hơn 1 hải lý.
Đến 5 giờ 30 sáng ngày 13 tháng 10, tàu khởi động máy để đi tiếp ra Nam Định nhưng máy bị hỏng.
Tàu bị sóng đánh trôi giạt vào bờ theo hướng đông nam thuộc khu vực xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Ngoài thuyền trưởng là anh Nguyễn Văn Dũng, trên tàu còn có hai thành viên là Nguyễn Văn Đậu sinh năm 1977.
Trú tại huyện Nam Phong, tỉnh Nam Định và Đinh Văn Vàng, sinh năm 1980, trú tại huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Nhận được tin báo, đồn biên phòng Cảng Cửa Việt đã huy động cán bộ chiến sĩ tổ chức cứu hộ đưa ba thuyền viên trên tàu vào bờ an toàn.
Đồn đã bố trí ăn ở động viên và chăm sóc sức khỏe các thuyền viên. Hiện sức khỏe của các thuyền viên đã ổn định.